Đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước đã trao tặng 100 con bò giống cho các hộ nghèo, gia đình chính sách tại xã Lương Thiện và xã Hợp Thành, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Chương trình hỗ trợ bò giống cho các hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn huyện Sơn Dương được nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang thực hiện từ năm 2013 cho đến nay.
Góp phần quan trọng vào việc cải thiện sinh kế, giảm nghèo, nâng cao đời sống cho người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đến nay, tổng đàn bò theo hình thức vay bò trả bê đã tăng thêm 464 con, trị giá trên 7 tỷ đồng.